Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thường trực Chính phủ đã tới mừng thọ Trung tướng Đặng Quân Thụy.
Nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội, nguyên Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Chúc mừng Trung tướng Đặng Quân Thụy tròn 90 tuổi đời và 71 tuổi Đảng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Trung tướng Đặng Quân Thụy là người có nhiều chiến công oanh liệt.
Ông đã tham gia cách mạng từ khi còn rất trẻ, đã trực tiếp tham gia nhiều chiến dịch.
Ở những chiến trường ác liệt nhất trong kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ.
Và cả các cuộc chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam và biên giới phía Bắc.
Ông cũng từng là tư lệnh mặt trận Vị Xuyên, Hà Giang.
Một trong những nơi diễn ra cuộc chiến khốc liệt nhất của cuộc chiến tranh bảo vệ biên giới phía Bắc.
Mặc dù tuổi cao nhưng ông vẫn tích cực tham gia công tác của khối phố và phường.
Là tấm gương để nhiều người học tập.
Tặng Trung tướng Quân Thụy bức tranh chạm đồng nhiều ý nghĩa.
Thủ tướng cho biết.
Ông đã tự tay đặt bức tranh này tại Thái Bình.
Và việc mừng thọ Trung tướng Đặng Quân Thụy ngày hôm nay.
Có ý nghĩa rất lớn trong việc giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ.
Trung tướng Đặng Quân Thụy đã từng đảm nhiệm cương vị Phó Chủ tịch Quốc hội.
Từ năm 1992 đến năm 1997.
Ông đã được nhà nước tặng thưởng huân chương Sao Vàng vào năm 2000.
Và huy hiệu 70 năm tuổi Đảng vào năm hai nghìn.